Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay 31 tháng 5, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Hoàng hậu Vương quốc Hà Lan Maxima, đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về lĩnh vực tài chính toàn diện cho phát triển, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn Hoàng hậu Maxima đã quan tâm đến lĩnh vực tài chính vi mô tại Việt Nam thông qua chuyến thăm Việt Nam vào năm hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo, nhờ vào việc triển khai nhiều chính sách và hoạt động liên quan đến tài chính toàn diện.
Như phát triển tài chính vi mô, tín dụng nông nghiệp nông thôn, an sinh xã hội, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân khu vực nông thôn, vùng sâu vùng xa vẫn chưa có cơ hội tiếp cận và sử dụng dịch vụ tài chính ngân hàng chính thức.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết, đầu năm nay, Chính phủ Việt Nam đã ra nghị quyết giao Ngân hàng Nhà nước xây dựng và ban hành chiến lược tài chính toàn diện quốc gia vào năm 2020.
Trên tinh thần này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Hoàng hậu Maxima.
Với tư cách là đại diện cho Hà Lan và là đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về tài chính toàn diện cho phát triển.
Giúp Việt Nam huy động các nguồn tài chính và kỹ thuật từ Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế khác để hỗ trợ Việt Nam xây dựng và ban hành chiến lược tài chính toàn diện.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Về phần mình, Hoàng hậu Hà Lan Maxima chúc mừng những thành tiệu của Việt Nam trong công cuộc xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội trong hơn 30 năm qua.
Đồng thời đánh giá cao những kết quả mà Việt Nam đạt được trong triển khai tài chính toàn diện.
Hoàng hậu Maxima cho rằng để giúp người dân tăng cường tiếp cận với các dịch vụ tài chính, ngân hàng chính thức.
Tài chính toàn diện sẽ là công cụ huy động hiệu quả nguồn lực, đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội và tăng trưởng bền vững của Việt Nam.
Hoàng hậu Hà Lan Maxima cam kết Hà Lan sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm của mình và mong muốn được hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
hà lan maxima kết hà lan sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm của mình và mong muốn được hợp tác với việt nam trong lĩnh vực này
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam tiếp tục quyết tâm đổi mới hội nhập quốc tế và thực thi những biện pháp theo tiêu chuẩn thương mại công bằng.
Việt Nam luôn coi thành công của doanh nghiệp Hoa Kỳ là thành công của Việt Nam.
Thủ tướng lắng nghe, ghi nhận và trao đổi trực tiếp với các doanh nghiệp Hoa Kỳ về nhiều vấn đề mà các doanh nghiệp quan tâm.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ khẳng định ủng hộ thúc đẩy quan hệ giữa hai nước và đánh giá cao các chính sách của chính phủ Việt Nam đã tạo sân chơi công bằng, lành mạnh cho các doanh nghiệp nước ngoài.
trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam, hoan nghênh việc lãnh đạo hai nước tăng cường gặp gỡ, tiếp xúc, khẳng định ủng hộ mạnh mẽ và sẽ tích cực hỗ trợ nhằm bảo đảm cho thành công của năm APEC 2017 tại Việt Nam.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý diễn ra trong nước.
Hôm nay, Bộ Tài chính đã họp thông báo về việc Chính phủ ban hành Nghị định số 52 về cho vay nước ngoài của Chính phủ đối với Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, tỷ lệ cho vay lại các dự án đầu tư phát triển kinh tế xã hội của địa phương được xác định theo điều kiện của nguồn vốn, vay ODA và vay ưu đãi.
Tỷ lệ cho vay lại vốn ODA dự kiến chia làm 5 nhóm, bao gồm 3 nhóm đối với các tỉnh nhận trợ cấp từ ngân sách trung ương và 2 nhóm đối với các tỉnh điều tiết về ngân sách trung ương. Đối với vốn vay ưu đãi, tỷ lệ cho vay lại chia làm 3 nhóm, bao gồm nhóm các địa phương khó khăn nhất được ngân sách trung ương trợ cấp trên 70% và có huyện thuộc danh mục nghị quyết 30A của Chính phủ, nhóm các tỉnh khác nhận.
Trong khi việc xử phạt còn hạn chế và bất cập như hiện nay, thì luật phòng chống tác hại thuốc lá rất khó mang lại hiệu quả cao.
Tế, IS nhận trách nhiệm về vụ đánh bom tại Kabul, Afghanistan. Quốc hội Hàn Quốc chấp thuận ông Lee Nak-yon làm thủ tướng. Thưa quý vị và các bạn, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tuyên bố nhận trách nhiệm vụ đánh bom kinh hoàng ở thủ đô Kabul của Afghanistan sáng nay, làm 90 người chết, 380 người bị thương.
Trước đó, tổ chức phiến quân Taliban ở Afghanistan đã phủ nhận gây ra vụ đánh bom này.
Đây là vụ đánh bom có số người thương vong nhiều nhất ở Afghanistan trong nhiều năm gần đây.
Trong số nạn nhân thiệt mạng có một nhân viên của đài BBC, bốn nhà báo và một nhân viên đại sứ quán Đức bị thương.
Sở dĩ số nạn nhân quá cao.
Vì sức công phá của quả bom rất mạnh lại xảy ra ngay địa điểm tập trung nhiều cơ quan ngoại giao ở trung tâm thủ đô và đúng vào giờ cao điểm.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tuyên bố nhận trách nhiệm vụ đánh bom này.
Vụ đánh bom xảy ra trong bối cảnh Afghanistan chuẩn bị tổ chức hội nghị quốc tế về hòa bình, an ninh và hòa giải vào ngày 6 tháng 9 tới.
Với sự tham dự của gần 20 nước và tổ chức quốc tế, trong đó có Mỹ, Ấn Độ, Nhật Bản, Anh, Nga, Đức, Pháp, Trung Quốc.
Ả Rập Xê Út, Pakistan, Thổ Nhĩ Kỳ, Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Âu.
Theo kế hoạch, hợp tác chống khủng bố sẽ là một trong những vấn đề chủ chốt được thảo luận tại hội nghị lần này.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc thông báo kết quả điều tra cho thấy Bộ Quốc phòng nước này đã cố tình bỏ sót thông tin.
Về việc một số bệ phóng của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối được đưa thêm vào Hàn Quốc.
Kết quả điều tra cho thấy các cụm từ đề cập tới việc đưa thêm các thiết bị trong báo cáo.
Do các sĩ quan phụ trách soạn thảo đã bị xóa nhiều lần.
Cuộc điều tra được thực hiện theo lệnh của Tổng thống Moon Jae-in đưa ra vào ngày 30 tháng 5.
Sau khi có thông tin về việc bốn bệ phóng tên lửa của THAAD được đưa vào Hàn Quốc khi chưa được phép.
Đây là bốn bệ phóng được đưa thêm vào sau khi hai bệ phóng trước đó đã được phép triển khai tại Hàn Quốc.
Trước thời điểm ông Moon Jae-in nhậm chức.
Trong thời gian tranh cử tổng thống, ông Moon từng kêu gọi hoãn kế hoạch bố trí THAAD.
Vì cho rằng chính quyền tiền nhiệm chưa tham vấn người dân.
Về vấn đề này.
Cũng trong ngày hôm nay, Quốc hội Hàn Quốc đã chấp thuận người được Tổng thống Moon Jae-in chỉ định là ông Lee Nak-yon giữ chức thủ tướng.
Cuộc bỏ phiếu thông qua quyết định trên tại Quốc hội diễn ra trong bối cảnh có sự tranh cãi gay gắt.
Liên quan đến các cáo buộc đối với gia đình của ông Lee.
Trong đó, vợ ông bị cáo buộc đã sử dụng địa chỉ cư trú giả vào năm 1997.
Khi còn là một giáo viên trường công để được dạy học ở ngôi trường mà bà đã chọn.
Trong số 188 nghị sĩ dự phiên họp, có 164 người chấp thuận ông Lee.
Việc ông Lee được chấp thuận giữ chức thủ tướng được kỳ vọng sẽ tạo đà thúc đẩy cần thiết đối với các nỗ lực của Tổng thống Moon Jae-in.
Trong việc lập nội các mới.
Theo quy định của luật hiện hành tại Hàn Quốc, Tổng thống sẽ chỉ định các bộ trưởng trong nội các với sự giới thiệu của Thủ tướng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh bãi bỏ một số biện pháp kinh tế đặc biệt mà nước này áp đặt với Thổ Nhĩ.
Kỳ hồi cuối năm 2015 liên quan đến vụ Ankara bắn hạ chiến đấu cơ của Nga tham gia cuộc chiến chống khủng bố tại Syria.
Tổng thống Putin đã ký sắc lệnh gỡ bỏ một số hạn chế về việc sử dụng lao động Thổ Nhĩ Kỳ, về hoạt động của các công ty của Thổ Nhĩ Kỳ tại Nga.
Cũng như việc cấm đưa thuê các lao động Thổ Nhĩ Kỳ đến Nga làm việc, đồng thời khôi phục một phần thỏa thuận miễn thị thực đối với công dân hai nước.
Vốn bị đình chỉ từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 đến nay.
Cụ thể, một số công dân Thổ Nhĩ Kỳ sẽ được miễn thị thực, gồm các thành viên phi hành đoàn, những người mang hộ chiếu công vụ tới Nga công tác ngắn ngày.
Bao gồm cả nhân viên ngoại giao, nhân viên lãnh sự quán Thổ Nhĩ Kỳ và các thành viên gia đình họ đóng trên lãnh thổ Nga.
Ngược lại, các công dân Nga có hộ chiếu công vụ cũng sẽ được miễn thị thực vào Thổ Nhĩ Kỳ.